Tại Đức thì 60% dân số đang có nguy cơ mắc COVID-19.
Đây là cảnh báo được Thủ tướng Angela Merkel đưa ra.
Tại cuộc họp của nhóm nghị sĩ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo tại Quốc hội.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cảnh báo sẽ có tới 60% dân số Đức có nguy cơ mắc COVID-19.
Đồng thời yêu cầu các bang thực hiện các biện pháp mạnh và đồng bộ.
Để ngăn chặn sự lây lan của virus sars cov hai.
Trong bối cảnh đã có hơn 1.550 người Đức nhiễm virus này.
Bà Merkel yêu cầu giới chức nước này thực hiện các biện pháp nghiêm ngặt để chống dịch COVID-19.
Ví dụ, hủy mọi sự kiện không quá cấp thiết như các trận bóng đá trong khuôn khổ giải Bundesliga.
Trước đó, Bộ trưởng Y tế Liên bang Đức Jens Spahn đã khuyến cáo hủy mọi sự kiện có trên 1.000 người tham gia.
Tuy nhiên đây chỉ là khuyên cáo và không ràng buộc về mặt pháp lý.